Thưa quý vị, trong ngày hôm nay 25 tháng 11, cả nước có 5.627 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca bệnh được điều trị khỏi ở nước ta đến ngày hôm nay là 943.000 ca.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm đến nay là 114,7 triệu liều.
Tính từ 16 h ngày hôm qua cho đến 16 h chiều ngày hôm nay, trên hệ thống quản lý ca bệnh covid mười chín.
Ghi nhận 12.450 ca nhiễm mới, tăng 640 ca so với ngày trước đó tại 59 tỉnh thành phố.
Và có 50% trong số đó thì ghi nhận ngoài cộng đồng.
Riêng tại thủ đô Hà Nội ngày hôm nay ghi nhận 285 ca, trong đó.